Thảo luận tại hội trường sáng nay về báo cáo công tác phòng chống tham nhũng.
Nhiều vấn đề như kết quả phát hiện, xử lý tham nhũng, giải pháp giúp hạn chế vấn nạn này đã được nhiều đại biểu quan tâm.
Theo báo cáo của Chính phủ, công tác phòng chống tham nhũng trong năm 2018 đã được chỉ đạo quyết liệt.
Có bước tiến mạnh, đạt được nhiều kết quả toàn diện rõ rệt, để lại dấu ấn tốt.
Đây cũng là nhận định của nhiều đại biểu Quốc hội.
Qua đó thể hiện niềm tin và những nỗ lực của Đảng, Nhà nước ta vào công cuộc phòng chống tham nhũng.
Có thể nói rằng là quyền con người, quyền công dân ngày càng được tôn trọng trong hoạt động điều tra truy tố xét xử.
Có sự phối kết hợp chặt chẽ, đồng bộ giữa các cơ quan tư pháp theo tinh thần cải cách tư pháp.
Nhiều vụ án phức tạp, nghiêm trọng, án tham nhũng, kinh tế chức vụ được phát hiện, điều tra, truy tố, xét xử.
Rất là khẩn trương, rất là nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Thực tế, bên cạnh những nỗ lực đạt được, việc tự kiểm tra để phát hiện và xử lý tham nhũng.
Trong nội bộ cơ quan đơn vị vẫn là khâu yếu.
Một số bộ, ngành, địa phương còn có tình trạng bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo, quản lý.
Còn nhiều trường hợp thiếu điều kiện, tiêu chuẩn, phẩm chất, năng lực.
Tình trạng tham nhũng vặt, nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân doanh nghiệp trong giải quyết công việc.
Chưa được ngăn chặn hiệu quả.
Có cơ quan chịu trách nhiệm chính về phòng chống tham nhũng vẫn xảy ra tham nhũng.
Hãy lắng nghe lời ca thán của cử tri qua các buổi tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp Quốc hội.
Muốn xin vào làm việc chỗ này, chỗ nọ, lên chức này, chức kia, được việc này, việc khác cho nhanh đều có giá cả.
Giá đó không mặc cả, không cò kè, thêm bớt, không ưng thì có người khác sẵn sàng thay thế.
Đây là thách thức lớn lao đối với Đảng, Nhà nước ta trong công tác phòng chống tham nhũng hiện nay.
Theo một số đại biểu, quyền chức dù to hay nhỏ.
Cao hay thấp chỉ là điều kiện.
Lương tâm, phẩm chất đạo đức của mỗi người mới là yếu tố quyết định.
Làm nhiều luật, sửa nhiều luật, thực tế chỉ góp phần ngăn chặn hành vi tham nhũng.
Do đó, cần phải xây dựng đạo đức cán bộ công chức đi đôi với việc tăng nặng chế tài xử lý.
Có thế mới góp phần hạn chế vấn nạn tham nhũng.